Khoa cấp cứu tiếp nhận bệnh nhân C, 55 tuổi, ngụ tại Long An trong tình trạng đau dữ dội vùng vai phải, ngực phải, vết thương mắt cá ngoài chân phải.
Sau khi khám lâm sàng và thực hiện các xét nghiệm cần thiết, hình ảnh X-quang cho thấy bệnh nhân bị gãy 1/3 giữa xương đòn phải, gãy cung bên xương sườn 3, 4, 5 phải, gãy đầu dưới xương mác phải và có mức độ glucose máu cao.
Ngoài ra, bệnh nhân còn phát hiện có một khối u ở vùng lưng kích thước khá lớn, 4 x 5 cm. Các bác sĩ đã tiến hành hội chẩn liên khoa để đưa ra phương án điều trị và tư vấn cho bệnh nhân và gia đình.
3 ngày sau đó, quá trình phẫu thuật kết hợp xương được diễn ra dưới sự thực hiện của ekip các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình, gây mê hồi sức.
Các bác sĩ ghi nhận xương đòn gãy nhiều mảnh rời và di lệch chồng ngắn. Sau khi nắn chỉnh xương đòn và các mảnh rời về giải phẫu, ekip mổ quyết định sử dụng nẹp vít kèm hai vòng chỉ thép tăng cường.
Sau phẫu thuật, bệnh nhân C đã có sự hồi phục tốt với vết mổ khô sạch, giảm đau, mạch quay rõ và không có dấu hiệu tê tay. 2 tuần sau đó đã xuất viện về với gia đình.
Phương pháp kết hợp xương bằng nẹp vít đang là một trong những phương pháp điều trị gãy xương đang được áp dụng phổ biến hiện nay.
Ưu điểm của phương pháp này là kết hợp xương vững giúp bệnh nhân sớm quay lại sinh hoạt bình thường.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tuấn Khanh, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Bên phải. Thì sau khi mà hội chẩn và tư vấn cho người nhà thì người nhà đồng ý cái hướng điều trị của chúng tôi, đó là phải nhập viện theo dõi những cái biến chứng của gãy xương sườn trong 3 ngày.
Bình thường những cái gãy xương đòn thì chúng tôi thường là sẽ xử lý sớm cho bệnh nhân trong vòng một ngày.
Nhưng mà tình trạng này bệnh nhân có kèm theo gãy xương sườn, cho nên sẽ theo dõi sát trong 3 ngày.
Khi tình trạng ổn định thì chúng tôi sẽ xử lý cái gãy xương xương đòn cho bệnh nhân.
Thì sau 3 ngày theo dõi thì coi có.
Để giải quyết vấn đề đau này, rồi những cái biến chứng như là có tràn dịch, tràn khí gây nguy hiểm tính mạng cho bệnh nhân thì đã ổn định.
Chúng tôi tiến hành phẫu thuật cái xương đòn.
Gãy xương đòn trên bệnh nhân là lựa chọn là mổ kết hợp xương bằng nẹp vít.
Đây là một cái phương pháp kết hợp xương vững chắc mà được khuyến cáo bởi Hiệp hội Chấn thương chỉnh hình.
Cái khó khăn khi mà trên cái ca này đó là gãy nó có nhiều mảnh rời.
Những cái mảnh này.
Nó khác với những cái trường hợp mà tụi tôi mổ trước đó, ví dụ như những cái mảnh này là rất là nhỏ và nó mất vững hoàn toàn.
Đưa đến cái phẫu thuật mà nếu mà không có kinh nghiệm thì có thể sẽ làm rất khó khăn.
Cái ekip cũng đã hoàn thành rất là tốt, trong vòng 1 tiếng đồng hồ đã kết hợp xương vững chắc lại cho bệnh nhân.
Thì sau mổ bệnh nhân sau một ngày thì bệnh nhân đã gần như là đỡ đau và sau 2 ngày là bệnh nhân hoàn toàn không có đau.
Cái vùng xương hồng nữa.
Hiện tại thì tình trạng sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và có thể đi dạo xung quanh khuôn viên bệnh viện.
Với những cái trường hợp chấn thương như thế này, chúng tôi khuyến cáo người dân khi mà có uống rượu bia thì không nên tham gia giao thông để tránh những cái tai nạn không đáng có.